các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tháng 6, các đơn vị còn phát hiện hai đối tượng nghi giả danh công an.
Cụ thể, hai đối tượng là Trần Quốc Đạt và Vũ Quốc Huy đều sinh năm 1979, sống tại quận Gò Vấp.
Quá trình làm nhiệm vụ, công an quận 1 phát hiện hai đối tượng này đi cùng nhau.
Và mặc áo khoác ngoài có hình công an hiệu và dòng chữ Công an tp hcm.
Đồng thời có nhiều biểu hiện khả nghi nên tiến hành kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra, lực lượng công an còn phát hiện hai đối tượng này có một thẻ ghi Bộ Công an.
Cảnh sát tuần tra kiểm soát giao thông.
Hai đối tượng đang bị công an quận 1 tạm giữ để điều tra.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Thuật.
Trú tại thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Về hành vi mang trên 100 gram heroin từ Thái Nguyên vào Đắk Lắc để bán kiếm lời.
Trước đó vào ngày 14 tháng 6, Thuật cùng Đỗ Quốc Hùng cùng ở thành phố Thái Nguyên.
Mang trên 100 gram heroin mang vào Đắk Lắc để bán cho một người quen với giá 240 triệu đồng.
Đến 14 h chiều ngày hôm qua, ngày 16 tháng 6.
Cả hai bị phát hiện bắt quả tang khi đang bán số ma túy trên.
Riêng tên Hùng lúc này đã nhanh chóng tẩu thoát.
Được biết Thuật từng có 5 tiền án với tổng mức án 17 năm tù giam.
Cũng phạm về tội ma túy, Đặng Văn Huy trú tại Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Vừa bị công an huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên khởi tố.
Trước đó vào ngày 7 tháng 6, Công an huyện Văn Giang phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Bắt quả tang Huy đang điều khiển xe ô tô trên đường cao tốc hướng Hải Phòng Hà Nội.
Đang vận chuyển 506 viên ma túy.
Lực lượng chức năng cũng thu giữ số tiền là 9 triệu 600 nghìn đồng.
Hai biển số xe ô tô và một số tăng vật khác.
Tại cơ quan điều tra, Huy khai nhận mua số ma túy trên của một người phụ nữ.
Tên là Phương Anh ở Hải Phòng để mang về Hà Nội tiêu thụ.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Cạn vừa bắt quả tang nhóm đối tượng đánh bạc.
Bằng hình thức sóc đĩa tại xã Như Cố, huyện Chợ Mới và thu giữ trên 100 triệu đồng.
Tại thời điểm bị phát hiện có khoảng 10 đối tượng đang đánh bạc.
Tổ công tác đã bắt giữ được 7 đối tượng, ngoài ra còn một số đối tượng bỏ chạy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng.
Hai triệu đồng, 12 điện thoại di động, 19 xe máy, dụng cụ đánh bạc và một số tăng vật khác có liên quan.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra vào dạng sáng ngày hôm qua.
Ngày 16 tháng 6 trên đèo Lò Xo làm 3 người chết và 19 người khác bị thương.
Theo thông tin sơ bộ ban đầu, xe không có dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình trong 3 ngày.
Trước đó, như INTV đã thông tin vào lúc 2 giờ 15 phút ngày 16 tháng 6.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 34B 269 của nhà xe Đức Chính chạy từ Hải Dương đi Bình Phước.
Khi đi đến km 1430 bảy trăm linh đoạn qua xã Đắc Pây, huyện Đắc Lây, tỉnh Con Tum.
Thì tự lao vào lan can bảo vệ đường trước khi rơi xuống vực sâu.
Vụ tai nạn đã làm 3 người chết, 19 người khác bị thương.
Liên quan đến vụ việc, đến chiều ngày 16 tháng 6, thi thể ba nạn nhân tử nạn.
Đã được người nhà đưa về an táng tại quê nhà.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Hóc Môn, tp Hcm vừa có quyết định đình chỉ.
Một lớp mẫu giáo trên địa bàn huyện có bảo mẫu tát trẻ mầm non.
Trước đó vào trưa ngày 16 tháng 6, trên mạng internet xuất hiện clip ghi lại cảnh.
Một cô giáo mầm non có hành vi tát liên tiếp vào mặt khiến một bé gái khoảng 3 tuổi ngã rúi rụi xuống đất.
Qua xác minh, đoạn clip trên được quay tại lớp mẫu giáo tư thục Ánh Sao.
Thuộc xã Đông Thạnh, huyện Hóc Môn.
Tp hcm do bà Trương Thị Mỹ Hiền làm chủ.
Theo bà Hiền, bảo mẫu bạo hành trẻ mới làm việc tại cơ sở mầm non này khoảng 2.
Tháng. Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản.

thành phố hồ chí minh do bà trương thị mỹ hiền làm chủ
theo bà hiền bảo mẫu bảo hành trẻ mới làm việc tại cơ sở mầm non này khoảng hai tháng